Liên quan đến đường dây đánh bạc ngàn tỷ qua mạng do đối tượng Phan Sào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ phát hiện vào tháng 8 năm 2000.
Sáng ngày 25 tháng 11 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng với hình thức game bài đổi thưởng.
Hai đối tượng bị bắt gồm Lê Quang Hùng, sinh năm 1992, trú tại thị trấn Thuận Nam, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Và Đỗ Đình Thi, sinh năm 1994, trú tại xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận xác định có hai đối tượng Đỗ Đình Thi và Lê Quang Hùng.
Là những đối tượng đã đăng ký làm đại lý cấp 2 trên hệ thống rigvip tip.club.
Qua quá trình điều tra từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 8 năm 2017, Đỗ Đình Thi và Lê Quang Hùng đã đăng ký.
Mở nhiều tài khoản ngân hàng thông qua dịch vụ ngân hàng điện tử để thuận lợi trong quá trình giao dịch.
Mua bán rick cho các con bạc trên hệ thống game bài rigvip tip club.
Tổng số rit giao dịch của hai đối tượng trên lên đến hơn 40 tỷ rit, tương đương khoảng 33,2 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Và số tiền thu lợi bất chính của các đối tượng lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định pháp luật.